qua ghi nhận iran đã phải chịu các lệnh trừng phạt quốc tế nghiêm ngặt kể từ cách mạng hồi sáu năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Zarif đã nhấn mạnh rằng Mỹ phải chịu trách nhiệm về vụ tai nạn do đã áp đặt các lệnh trừng phạt đối với ngành hàng không của Iran. Theo một số nhà quan sát Iran, các lệnh trừng phạt quốc tế trong nhiều thập niên đã khiến phi đội máy bay của Iran bị suy yếu và đây có thể là nguyên nhân dẫn đến thảm kịch hôm 19 tháng 5. Qua ghi nhận, Iran đã phải chịu các lệnh trừng phạt quốc tế nghiêm ngặt kể từ cách mạng Hồi giáo năm 1979. Trong đó, các biện pháp trừng phạt kéo dài suốt nhiều thập niên của Mỹ đã ngăn cản Iran mua máy bay và phụ tùng mới của phương Tây.
Sanam Vakil, chuyên gia về Trung Đông tại Chatham House, nhóm nghiên cứu có trụ sở tại London cho biết.
Ngành hàng không Iran từ lâu đã phải hứng chịu các lệnh trừng phạt.
Bà khẳng định Iran đã chứng kiến rất nhiều sự cố hàng không, không chỉ trực thăng mà cả các vụ tai nạn máy bay, và bà nghĩ.
Điều này chắc chắn liên quan đến các lệnh trừng phạt.
Bà Vakil nói rằng, mặc dù bà không có thông tin chi tiết về các tình huống xung quanh vụ tai nạn hôm 19 tháng 5.
Thế nhưng các thông tin được công bố cho thấy hai trong số các nhà lãnh đạo hàng đầu của Iran.
Gồm Tổng thống và Ngoại trưởng, đã ngồi trên một chiếc trực thăng cũ kỹ.
Thực tế, chính quyền Iran đã cố gắng tăng cường sản xuất trong nước và cung cấp các bộ phận máy bay phù hợp.
Để đối phó với các lệnh trừng phạt.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, các phụ tùng công nghệ cao quan trọng trong ngành hàng không.
Có thể khó chế tạo trong nước.
Điểm yếu nhất của trực thăng là phi hành đoàn vì không có nhiều phi công có thể bay trong thời tiết xấu.
Khu vực miền núi có những đặc điểm riêng, có sườn núi, có dốc, có chỗ gập ghềnh.
Một phi công có kinh nghiệm từng bay trên núi đều biết rõ điều này và người đó cần chuẩn bị trước mọi tình huống.
Chuyên gia cho biết thêm, khi đi vào khu vực có sương mù dày đặc.
Các phi công lái trực thăng chở Tổng thống Raisi buộc phải tính toán độ cao an toàn.
Dù vậy, trực thăng này dường như đã bay dưới độ cao cho phép.
Theo ông Vadim Bazikin, một phi công trực thăng của Nga cho biết, sương mù thường dày 300 đến 500 mét.
Đáng lẽ các phi công phải kiểm tra kỹ lưỡng xem có cơ hội hạ cánh hay không.
Nếu không thì đáng lẽ họ phải quay đầu lại, không có lựa chọn nào khác.
được biết ngay sau khi áp dụng các loại trừng phạt vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
1979, lĩnh vực hàng không của Iran đã bị ảnh hưởng đặc biệt nặng nề.
Sau khi chính phủ nước này không thể nhập khẩu máy bay mới.
Iran đã phải chứng kiến vô số vụ tai nạn máy bay chết người tăng vọt.
trong những năm một nghìn chín trăm tám mươi một nghìn chín trăm chín mươi và đầu những năm hai nghìn
Vào đầu những năm 2000. Trọng tâm của các lệnh trừng phạt của Mỹ đối với hàng không Iran.
Là lệnh cấm nước này nhập khẩu bất kỳ máy bay hoặc thiết bị máy bay nào.
Được sản xuất với hơn 10% linh kiện của Mỹ.
Điều đó đã loại trừ khả năng Iran mua máy bay hoặc trực thăng mới của phương Tây.
Đồng thời cũng khiến Tehran gặp khó khăn trong việc tìm kiếm các bộ phận cần thiết.
Để bảo trì các phi đội bay cũ kỹ của mình.
Một số máy bay phản lực của Nga cũng phụ thuộc vào các bộ phận của Mỹ.
Do đó, việc tìm nguồn cung ứng những thứ đó cũng gặp khó khăn đối với Iran.
Bất chấp mối quan hệ chặt chẽ giữa Tehran và Moscow.
Theo Viện Cận Đông Washington, tính đến tháng 4 năm 2019.
Hay ba hãng hàng không Iran đang vận hành 156 máy bay trong tổng số 300 máy bay ở nước này.
Cho thấy gần một nửa số máy bay của Iran không thể bay vì phải chờ phụ tùng thay thế.
Nhu cầu sửa chữa thường xuyên đã làm tăng giá vé máy bay ở Iran.
Và cũng gây căng thẳng kinh tế cho các công ty sản xuất máy bay nhỏ hơn.
Máy bay cũng không thể.
Gửi ra nước ngoài để sửa chữa và phải bảo dưỡng ở trong nước với nhân lực chuyên gia hạn chế. Năm 2015.
Thỏa thuận hạt nhân Iran mang tên Kế hoạch Hành động Toàn diện chung đã được ký kết.
Trong đó, Iran đồng ý ngừng sản xuất các vật liệu có thể được sử dụng để sản xuất vũ khí hạt nhân.
Đổi lại, các biện pháp trừng phạt đối với lĩnh vực hàng không được nới lỏng.
Cho phép nước này mua máy bay từ các nhà sản xuất nước ngoài như Airbus và Boeing.
Tuy nhiên, các lệnh trừng phạt đã được tái áp đặt khi Mỹ rời bỏ thỏa thuận hạt nhân.
Dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump vào năm 2018.
Và theo Viện Washington, khoảng thời gian ngắn ngủi khi các lệnh trừng phạt được dỡ bỏ không giúp ích gì nhiều cho Iran.
Iran đã đặt mua hơn 200 máy bay từ các hãng phương Tây. Trong 3 năm đó,
Nhưng chỉ nhận được 3 máy bay phản lực Airbus và 13 động cơ phản lực cánh quạt.
Những máy bay nhỏ hơn trước khi chính quyền Trump áp dụng lại các lệnh trừng phạt.
Trong một diễn biến khác, khi cộng đồng quốc tế đã có những tuyên bố thể hiện sự ủng hộ.
và sẵn sàng giúp đỡ nước Cộng hòa Hồi giáo trước và sau vụ rơi trực thăng.
Thì Mỹ đã có những động thái bày tỏ về quan điểm của mình.
Hãng tin Reuters dẫn thông tin từ cuộc họp báo của Bộ Ngoại giao Mỹ ngày 20 tháng 5 rằng.
Iran đã gửi đến Mỹ một yêu cầu hiếm hoi, nhờ Mỹ hỗ trợ trong vụ rơi trực thăng.
Khiến Tổng thống Iran Ibrahim Raisi, Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian và 7 người khác thiệt mạng.
Yêu cầu được phía Iran đưa ra khi Mỹ gửi lời chia buồn.
Tuy nhiên, Mỹ đã trả lời rằng không thể đáp ứng yêu cầu hỗ trợ của Iran.
Phần lớn vì lý do hậu cần.
Khi được hỏi liệu có lo ngại rằng Tehran có thể đổ lỗi cho Washington hay không.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin nhấn mạnh, Mỹ không liên quan gì đến vụ tai nạn đó.
Reuters cho biết vụ tai nạn đã xảy ra vào thời điểm bất đồng ngày càng gia tăng ở Iran.
Về một loạt các cuộc khủng hoảng về chính trị, xã hội và kinh tế.
Giới lãnh đạo giáo sĩ Iran phải đối mặt với áp lực quốc tế về chương trình hạt nhân gây tranh cãi của Tehran.
Và mối quan hệ quân sự ngày càng sâu sắc của nước này với Nga trong cuộc xung đột ở Ukraine.
Tuy nhiên, ông Austin đã hạ thấp mọi lo ngại của Mỹ rằng vụ tai nạn có thể gây ra những tác động an ninh ngay lập tức ở Trung Đông.
Ông Austin cho biết ông không thấy bất kỳ tác động an ninh khu vực rộng lớn nào vào thời điểm này.
Cùng ngày, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia John Kirby gọi các cáo buộc là hoàn toàn vô căn cứ.
Khẳng định rằng Mỹ chưa xác định được nguyên nhân vụ tai nạn hôm 19 tháng 5.
Ngay cả khi các nguồn tin Iran chỉ ra sương mù dày đặc là nguyên nhân chính.
Các nguồn tin chính thức của Iran cho rằng điều kiện bay kém là nguyên nhân gây lo ngại.
Đặc biệt là sương mù.
Mọi quốc gia đều có trách nhiệm trong việc đảm bảo sự an toàn và độ tin cậy đối với thiết bị của mình.
Người phát ngôn này cho rằng không có gì đáng ngạc nhiên khi Iran sẽ một lần nữa tìm cách đổ lỗi cho Mỹ.
Về những vấn đề do chính họ gây ra.
Ông Kirby đưa ra phát biểu trên sau khi giới lãnh đạo Iran cho rằng.
Lệnh trừng phạt của Mỹ đã khiến Iran không đủ thiết bị bảo trì máy bay.
Đã góp phần gây ra vụ tai nạn của ông Raisi.
Về điểm tổ chức bầu cử tổng thống sau khi ông Raisi tử nạn.
Theo hiến pháp của Cộng hòa Hồi giáo Iran, một cuộc bầu cử tổng thống mới phải được tổ chức trong vòng 50 ngày.
Hãng thông tấn TASS ngày 21 tháng 5 đưa tin.
Chủ tịch cơ quan bầu cử Iran Mohsen Assami thông báo cuộc bầu cử bất thường để bầu ra tổng thống mới của Iran.
sẽ được tổ chức vào ngày hai mươi tám tháng sáu
Trước khi đến ngày bầu cử, Phó Tổng thống thứ nhất của Iran, ông Mohammad Mokhber, 68 tuổi.
Sẽ trở thành tổng thống lâm thời sau khi ông Ibrahim Raisi tử nạn.
Trong vụ tai nạn máy bay.